Lãnh đạo tỉnh Nghệ An đã thông báo chỉ thị số 11 ngày 21 tháng 12 của Ban Bí thư về việc tổ chức Tết năm 2017.
Thiết thực, tiết kiệm, lành mạnh, phù hợp với nếp sống văn minh, truyền thống văn hóa của dân tộc.
Với thuần phong mỹ tục, phong tục tập quán của từng địa phương.
Trong đó nhấn mạnh, năm nay các địa phương sẽ không tổ chức bắn pháo hoa, dành thời gian và kinh phí.
Chăm lo Tết cho người nghèo, khó khăn, gia đình chính sách, chia sẻ giúp đỡ đồng bào miền Trung bị thiên tai, bão lụt.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã tổ chức phát động quyên góp ủng hộ người nghèo của tỉnh với tổng số tiền thu được gần 35 triệu đồng.
Tỉnh Nghệ An hiện có gần 75 hộ nghèo và 80 hộ cận nghèo đang cần sự quan tâm, hỗ trợ và chia sẻ của cộng đồng để đón Tết Đinh Dậu 2023.